Xin được chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác.
Mới đây sau vụ tài xế xe Mercedes truy sát làm một người chết.
Ngay lập tức sau khi đoạn video được phát tán trên mạng.
Nhiều luật sư cho rằng cần đánh giá nhận thức, trạng thái tâm lý, động cơ và mục đích.
Khi thực hiện hành vi của tài xế nam để xác định chính xác tội danh cho lái xe này.
Tối 11 tháng 5, Phạm Văn Nam, 43 tuổi ở huyện Kim Sơn, Ninh Bình.
Cùng nhóm bạn tới quán nhậu ở phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Khoảng giờ 15 phút ngày 12 tháng 5, nhóm này rời quán di chuyển tới khu vực.
Bờ kè Phạm Văn Đồng, thành phố Phan Thiết.
Để nhậu tiếp thì suýt va chạm giao thông với một xe máy chạy phía trước.
Do chưa va chạm, ông Nam lái ô tô đi tiếp tới quán nhậu.
Thì bị một nhóm người đi xe máy đuổi theo, lao vào đánh tới tấp khi những người này vừa xuống xe.
Ông Nam sau khi thoát ra đã lên xe, lái chiếc Mercedes chạy nhiều vòng trước quán để truy sát những người đánh mình.
Trong lúc truy đuổi, ông Hà Xuân Hải, 43 tuổi ở thành phố Phan Thiết.
Dùng một chiếc bàn inox ném lên đầu ô tô rồi định bỏ chạy nhưng trượt chân ngã.
Sau cú tông của ô tô, ông Hải tử vong tại chỗ.
Ngày 13 tháng 5, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết đã tạm giữ hình sự lái xe này.
Với hành vi này, tài xế Mercedes có thể đối diện với tội danh nào?
Theo dõi sự việc, luật sư Lưu Kiều Trang, Phó Giám đốc công ty luật Hà Trọng Đại và Cộng sự cho biết.
Theo quy định của pháp luật, ô tô và các phương tiện giao thông.
Khác được xếp vào nhóm nguồn nguy hiểm cao độ.
Người điều khiển nếu cố ý sử dụng các phương tiện để gây vụ tai nạn.
Nhằm sát hại người khác thì đây là hành vi giết người.
Phân tích tình huống, luật sư Trang cho biết chiếc Mercedes có trọng lượng khoảng 2 tấn.
Có thể tạo ra lực đâm rất lớn nếu di chuyển tốc độ cao và gây ra hậu quả chết người.
Một người bình thường đầy đủ nhận thức phải biết rằng.
Việc lao xe vào người đi bộ hoàn toàn có thể tước đoạt tính mạng của người đó.
Quá trình điều tra, nếu xác định tài xế có đầy đủ năng.
Lực hành vi sử dụng ô tô nhằm tước đoạt mạng sống nạn nhân.
Hoặc nhận thức được điều đó nhưng vẫn thực hiện, bỏ mặc hậu quả chết người có thể xảy ra.
Thì hành vi có dấu hiệu của tội giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự năm hai nghìn.
Nếu bị khởi tố về tội danh này, ông Nam còn có thể chịu tình tiết định khung giết người.
Bằng phương pháp có khả năng làm chết nhiều người theo quy định tại khoản 1 của điều này.
Về tình tiết ông Nam có thể say xỉn, không kiểm soát được hành vi.
Luật sư Trang cho biết đây không phải là yếu tố.
Loại trừ trách nhiệm hình sự.
Trích dẫn điều 13 Bộ luật hình sự năm 2015, nữ luật sư cho biết.
Trường hợp người phạm tội trong tình trạng mất khả năng nhận thức.
Hoặc khả năng điều khiển hành vi của mình do dùng rượu bia hoặc chất kích thích mạnh khác.
Họ vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự.